Thưa quý vị và các bạn, ngày 8 tháng 3 hàng năm là ngày quốc tế phụ nữ.
Và đây là ngày kỷ niệm cuộc đấu tranh đòi các quyền lợi của phụ nữ và trẻ em trên toàn thế giới.
Và cho đến nay thì ngày 8 tháng 3 là dịp để tôn vinh, thể hiện sự yêu thương và trân trọng phái đẹp.
Tại Việt Nam, ngày 8 tháng 3 còn là ngày kỷ niệm cuộc khởi nghĩa của Hai Bà Trưng.
Là hai vị nữ anh hùng của dân tộc mang lại niềm tự hào cho dân tộc.
Khi lần đầu tiên đánh đuổi giặc ngoại xâm phương Bắc và giành lại chủ quyền dân tộc.
Và ngày nay trong công cuộc đổi mới đất nước, phụ nữ Việt Nam ngày càng khẳng định được vai trò.
Và vị thế của mình trong xã hội, tham gia tích cực và hiệu quả vào mọi mặt đời sống chính trị xã hội của đất nước.
Đã và đang xuất hiện rất nhiều những tấm gương phụ nữ tài năng điển hình tiêu biểu.
Với những công hiến vô cùng xuất sắc trong lãnh đạo quản lý, nghiên cứu khoa học, sản xuất.
Kinh doanh, xóa đói giảm nghèo, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Vâng, và đối với lực lượng công an thì năm 2023, mặc dù có những thay đổi về mô hình cơ quan lãnh đạo hội.
Song Ban Phụ nữ Công an Nhân dân đã chủ động trong công tác điều hành, hướng dẫn.
Tiếp tục vận dụng linh hoạt sự chỉ đạo định hướng của Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Áp dụng vào đặc thù của lực lượng công an để ngày càng phù hợp và hiệu quả.
Đặc biệt, công tác đối ngoại nhân dân đã được đẩy mạnh, góp phần nâng cao vị thế của tổ chức hội.
Và phụ nữ công an, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Của nữ công an Việt Nam tới các nước trong khu vực và trên thế giới.
Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, mời quý vị cùng tìm hiểu sâu hơn về những đóng góp này.
Của phụ nữ công an qua phần chia sẻ của Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị, trưởng ban phụ nữ Công an Nhân dân.
Vâng, nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 thì xin được chúc cá nhân đồng chí trưởng ban Phụ nữ Công an.
Thật nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống.
Vâng, thưa đồng chí, năm 2023, việc triển khai các công trình mô hình phần việc cũng được xem là.
Một trong những biện pháp then chốt để thúc đẩy phong trào phụ nữ trong năm 2023.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về nội dung này không ạ?
Phụ nữ trong lực lượng công an nhân dân thì cũng đang tích cực thi đua, thực hiện phong trào thi đua chung.
Của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng, đó là phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Và với phụ nữ thì chúng tôi cũng có một cái.
Phong trào gắn với đặc thù của phụ nữ trong toàn lực lượng và cũng là thực hiện phong trào thi đua.
Của Phụ nữ Việt Nam do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động, đó là Phụ nữ Công an Nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình.
Và khâu then chốt thực hiện tốt phong trào thi đua đó là các cấp hội chủ động đăng ký đảm nhận.
Các công trình mô hình phần việc, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn.
và xây dựng gia đình hạnh phúc.
Ban Phụ nữ Công an Nhân dân và trước kia là Ban Thường vụ Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Cũng đã có những hướng dẫn hết sức cụ thể để đưa vừa thực hiện các công trình phần việc.
Của các cấp hội thành một chỉ tiêu trọng tâm trong thực hiện phong trào thi đua.
Và thực hiện nghị quyết Đại hội Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 9.
Chỉ tiêu cụ thể như sau: mỗi một hội phụ nữ cấp huyện phải chỉ đạo.
Và thực hiện ít nhất một cái công trình phần việc.
Và mỗi một hội phụ nữ cơ sở tùy từng điều kiện cụ thể của đơn vị.
Cũng sẽ đảm nhận ít nhất 1 đến 2 công trình phần việc hàng năm.
Và phải có sự chỉ đạo sát sao của hội phụ nữ cấp trên.
Ban Phụ nữ Công an Nhân dân cũng luôn luôn đề xuất và có biện pháp biểu dương.
Kịp thời những cái công trình phần việc có giá trị thiết thực và lan tỏa.
Và hiện nay thì các cấp hội.
Trong phụ nữ Bộ Công an cũng đã duy trì thực hiện gần 400 công trình phần việc phụ nữ.
Riêng đối với năm 2024, để đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ban Phụ nữ Công an Nhân dân cũng đã chỉ đạo các cấp hội.
Tập trung đẩy mạnh thực hiện các công trình phần việc, nâng cao năng lực hội nhập quốc tế.
Cho đội ngũ cán bộ nữ, trong đó cụ thể là mỗi hội phụ nữ cơ sở.
Và hội phụ nữ cấp huyện phải thành lập và hoạt động hiệu quả cao.
Một câu lạc bộ ngoại ngữ góp phần nâng cao năng lực làm việc.
Trong môi trường quốc tế của phụ nữ công an.
Vâng, bên cạnh đó thì năm 2023 cũng là năm mà ghi dấu ấn.
Của phụ nữ công an nhân dân trong công tác giao lưu đối ngoại nhân dân.
Và ngay sau đây thì xin mời quý vị chúng ta cùng đến với những hình ảnh và những con số sau. 8 đoàn công tác và 13 cán bộ hội viên.
Công an cử sang làm việc tại một số quốc gia đã khẳng định tính chủ động hiệu quả của Hội Phụ nữ Bộ Công an tham mưu cho lãnh đạo bộ trong công tác đối ngoại, khẳng định năng lực của cán bộ hội viên Hội Phụ nữ Bộ Công an trong hợp tác quốc tế. Lần đầu tiên, Hội Phụ nữ Bộ Công an có hai hội viên tham gia mạng lưới phụ nữ cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Với chủ trương ở đâu có hội viên, ở đó có hoạt động hội.
Hội viên Hội Phụ nữ Bộ Công an đã tổ chức tặng quà cho các phụ nữ khuyết tật.
Tại trại lánh nạn số 3 và đồ dùng thiết yếu thực phẩm.
Cho các cháu tại trung tâm ở thủ đô Juba, Nam Sudan.
Góp phần lan tỏa hình ảnh người nữ cán bộ chiến sĩ công an.
Vừa giỏi nghiệp vụ, vừa nhân ái trong lòng bạn bè quốc tế.
Vâng, có thể thấy những hình ảnh rất đẹp của phụ nữ công an nhân dân.
Trên trường quốc tế trong năm 2023.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn về định hướng công tác đối ngoại nhân dân.
Trong năm 2024 của Phụ nữ Công an Nhân dân là gì ạ?
Với những cái kết quả hết sức là tự hào như vậy.
Thì chúng tôi trong năm 24 cũng sẽ tiếp tục triển khai thực hiện.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Chúng tôi cũng có kế hoạch để tiếp tục tập trung.
Đẩy mạnh công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ.
Về công tác cán bộ nữ.
Trong đó tăng cường đẩy mạnh các hoạt động đối ngoại.
Theo hướng thứ nhất là sẽ tiếp tục đề xuất.
Có các hoạt động tăng cường trao đổi, giao lưu kinh nghiệm.
Và nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ nữ trong công an nhân dân.
Quan tâm, tạo điều kiện để có triển khai các cái nội dung.
Liên quan đến chương trình Phụ nữ Hòa bình và An ninh.
Trong công an nhân dân và nâng cao vị thế của phụ nữ công an nhân dân.
Nói riêng và phụ nữ Việt Nam nói chung trên trường quốc tế.
Bên cạnh công tác lãnh đạo chỉ đạo của Ban Phụ nữ Công an Nhân dân.
Và các cấp hội thì mỗi hội viên phụ nữ cũng cần đáp ứng những yêu cầu như thế nào?
Về phát triển năng lực phẩm chất, ngang tầm nhiệm vụ và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới ạ?
Cùng với rèn luyện phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị.
Thì mỗi hội viên phụ nữ Công an Nhân dân tiếp tục tích cực học tập thường xuyên.
Và học tập suốt đời, lấy tự học làm chính để nâng cao trình độ năng lực chuyên môn.
Chủ động hội nhập quốc tế và mỗi cá nhân phải thích ứng được với thời đại chuyển đổi số.
Ứng dụng và làm chủ khoa học công nghệ, tham gia quản lý và sử dụng có hiệu quả.
Các trang thiết bị, phương tiện chiến đấu, các dự án phục vụ chuyển đổi số của Bộ Công an.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại và đáp ứng được với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.